Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can Trần Ngọc Hà.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam VEAM.
Và bị can Lâm Chí Quang, nguyên Tổng giám đốc VEAM.
Ngày 3 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam.
Và một số đơn vị thành viên.
Cùng ngày đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét đối với.
Trần Ngọc Hà, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam.
Lâm Trí Quang, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam.
Vũ Tử Công, Phó Giám đốc Tổng công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn máy kéo nông nghiệp.
Các bị can trên bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015 và áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt bị can.
Để tạm giam đối với ba bị can Trần Ngọc Hà, Lâm Chí Quang và Nguyễn Mạnh Trung.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Vũ Tử Công.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra xác minh truy tìm tài sản.
Để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.